Nói là doanh nghiệp được thành phố tin tưởng, đang được giao cho làm nhiều phần mềm quan trọng của thành phố. Ngoài ra, Nhật Cường còn được tham dự hầu hết các cuộc họp của thành phố. Nhật Cường còn gửi cho chúng tôi tài liệu để thể hiện họ có công nghệ tiên tiến.
Tôi không hình dung ra được họ hoán thầu, không làm gì, làm chúng tôi vô cùng vỡ mộng.
Cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư nói.
Những thông tin mới nhất về phiên xét xử này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi đến cuối video.
Và xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.